Thưa quý vị, với tình trạng dịch bệnh đã được kiểm soát ổn định, ngày hôm nay 14 tháng 10.
Ubnd Hà Nội cho phép cơ quan, công sở, tổ chức, doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Các quán ăn đã được bán tại chỗ, các phương tiện công cộng cũng đã hoạt động trở lại.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 14 tháng 10, Ubnd tp Hà Nội cho phép cơ quan, công sở, tổ chức.
Doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường, thường xuyên tự đánh giá nguy cơ.
Và thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch theo quy định, khuyến khích làm việc trực tuyến.
Xe buýt, taxi được hoạt động theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Đảm bảo các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người mỗi đoàn.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại không quá 50.
Đảm bảo đầy đủ điều kiện kinh doanh lưu trú.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trừ cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50 công suất.
Và phải đảm bảo khoảng cách hoặc là có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã qr.
Ủy ban nhân dân quận huyện, phường xã duy trì chế độ ứng trực thường xuyên.
Hoạt động của các tổ covid mười chín cộng đồng, quản lý, giám sát việc di biến động người dân trên địa bàn.
Địa phương giám sát, theo dõi sức khỏe và xét nghiệm theo quy định và hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với những người cư trú trên địa bàn khi trở về từ địa phương, khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Đảm bảo xử lý nhanh, kịp thời kiểm soát dịch bệnh trong mọi tình huống trên địa bàn.
Hoàn thành kế hoạch tiêm vaccine mũi 2, ưu tiên người trên 50 tuổi, công nhân khu.
Cụm công nghiệp, lực lượng vận chuyển, người làm việc tại khu vực nguy cơ lây nhiễm cao như là trung tâm thương mại, siêu thị. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.